Tại Thái Nguyên, Trường Văn hóa 1 Bộ Công an đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 40 năm ngày thành lập.
Ngày 30 tháng 7 năm 1976, ngày 30 tháng 7 năm 2016 và đón nhận huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng ba.
Do nhà nước trao tặng. Dự buổi lễ có Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Trải qua 40 năm xây dựng và phát triển, nhà trường đào tạo được trên 6.000 cán bộ chiến sĩ công an.
Là người dân tộc thiểu số, đáp ứng được yêu cầu nhiệm vụ trong các giai đoạn lịch sử khác nhau.
Đặc biệt, nhà trường đã làm tốt công tác đào tạo văn hóa cho học sinh nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Góp phần thắt chặt tình hữu nghị đặc biệt giữa hai đảng, hai nước Việt Nam Lào nói chung.
Và giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ An ninh Lào nói riêng.
Phát biểu tại buổi lễ, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định những kết quả mà thầy và trò trường Văn hóa 1 đã đạt được.
Trong 40 năm qua đã góp phần vào thành tích chung của toàn lực lượng Công an Nhân dân.
Trong sự nghiệp bảo đảm an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Đặc biệt là trong công tác giữ vững an ninh trật tự phục vụ phát triển kinh tế xã hội.
Ở địa bàn miền núi, biên giới phía Bắc của Tổ quốc.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu trường Văn hóa 1 cần tích cực chủ động lãnh đạo.
Chỉ đạo công tác giáo dục, đào tạo phù hợp với thực tiễn.
Kịp thời đáp ứng yêu cầu công tác đảm bảo an ninh trật tự trong tình hình mới.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Tô Lâm đã trao tặng huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng 3 cho trường Văn hóa 1.